Theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, 4 tháng đầu năm, toàn ngành đã thực hiện đồng bộ các giải pháp đổi mới và nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp.
Phát triển giáo dục nghề nghiệp gắn với thị trường lao động, giải quyết việc làm cho trên 484.000 lao động, đưa trên 44.000 người đi làm việc có thời hạn ở nước ngoài theo hợp đồng.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã phối hợp với Văn phòng Cơ quan Phát triển Nguồn Nhân lực Hàn Quốc tại Việt Nam.
Văn phòng Cơ quan Đào tạo Nhân lực Quốc tế Nhật Bản tại Việt Nam tổ chức hội trợ việc làm dành cho người lao động EPS Hàn Quốc.
Và thực tập sinh chương trình thực tập kỹ thuật tại Nhật Bản đã về nước tại Bắc Ninh và vùng phụ cận.
Bộ cũng đã tổ chức phiên giao dịch việc làm đầu xuân 2019, kết nối online giữa sàn giao dịch việc làm 4 tỉnh Bắc Ninh, Hải Dương, Bình Dương và Cần Thơ.
Với 15 điểm sàn giao dịch việc làm vệ tinh của thành phố Hà Nội.